Hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm.
1930, ngày ba tháng 2 năm 2020, ngày 16 tháng 1 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Với chủ đề Đảng Cộng sản Việt Nam, trí tuệ, bản lĩnh, đổi mới vì độc lập tự do và chủ nghĩa xã hội.
Dự buổi hội thảo có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến giữa Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh với 68 điểm cầu.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cho rằng.
Hội thảo là một trong những hoạt động trọng tâm có ý nghĩa lý luận và thực tiễn sâu sắc, thiết thực.
Hội thảo đã nhận được 60 tham luận của các nhà khoa học với những vấn đề chủ yếu như khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ra đời là một tất yếu lịch sử, sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng là nhân tố quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.